Đến nay thì cũng là 13 năm rồi. 13 năm là quãng thời gian không hề nhỏ đối với một đời người.
Thế nhưng đó lại là quãng thời gian mà ông Nguyễn Trung Chất dành chọn để chăm lo cho những mảnh đời bất hạnh.
Ông đã nuôi dưỡng, dạy bảo và cho các em được học hành, được phát triển bình đẳng như các trẻ em khác trong xã hội.
Có gia đình các cháu là bốn chị em gái ở đây.
Tôi nhớ là từ những năm 2008, sau tôi đi xuống một xã để giúp đỡ về cái công việc môi trường cho một xã.
Thì xây cho cái xã đó một cái giếng nước để cho các cháu học sinh nó có nước để sử dụng.
Thì gặp bốn năm cháu trẻ con mà đang ra ngoài ngoài ngoài ruộng, đồng ruộng để đi bắt con cào cào.
Tôi thấy các cháu nó cũng khó khăn quá, trông rách rưới.
Khổ sở. Tôi mới hỏi cái nhà cháu ở đâu.
Sau khi các cháu nói ở gần nhà đấy thì tôi đưa về cháu đến nhà.
Thì mới hỏi cho biết rằng là các cháu là những hoàn cảnh rất đặc biệt.
Cho nên là tôi đã mời ủy ban xã đến.
Và đề nghị các anh ấy làm các thủ tục giấy tờ cần thiết để đưa hai cháu lớn vào trung tâm trước.
Sau đó thì tiếp năm sau lúc đó hai cháu em của cháu còn bé.
Sau khi các cháu đủ 6 tuổi thì tôi nhận tiếp hai cháu em của cháu vào đây.
Đến bây giờ thì bốn cháu đã.
Đã lớn, chị học lớp 10, em là học lớp 3.
Và các cháu rất là ngoan.
Tôi nghĩ rằng là.
Mình cũng vui và nếu như mà người ta nói rằng con người ta mỗi người có một số phận.
Thì đôi khi số phận các cháu đã được thay đổi.
Trung tâm Hy vọng Tiên Cầu là cơ sở bảo trợ xã hội ngoài công lập.
Ngôi nhà chung dành cho các trẻ em mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt.
Tại thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Nơi đây, suốt 13.
Năm qua, ông Nguyễn Trung Chất đã bao bọc, che chở cho hàng trăm mảnh đời bất hạnh.
Và cũng từ nơi đây, nhiều em nhỏ đã trưởng thành, có công ăn việc làm.
Tự tạo dựng được cuộc sống của chính mình.
Bác Chất thì một con người thì nói là rất là nhân hậu.
Bác có tấm lòng bao la lắm.
Thương con trẻ.
Chúng tôi là vào đây là cũng.
Nghĩ đến Bác.
Và bác là con người để chúng tôi học tập.
Bác có cái tâm và cái tấm lòng rất là rộng.
Chúng tôi cũng.
Chị em ở đây cũng.
Để mà chăm lo cho các cháu.
Khi mà bọn em đọc thông tin về trung tâm Tiên Cầu thì bọn em.
Không hiểu sao có cảm giác là có cái.
Rất là muốn đến.
Và khi mà nói chuyện với chú Chất, đặc biệt là nói chuyện với chú Chất nữa thì cảm thấy là chú là một người rất là tâm huyết với các em.
Và cái mục đích mà chú dành cho các em thì cũng rất là.
Hay là chú dành.
Mặc dù là có thể ăn uống còn thiếu thốn nhiều nhưng mà.
Học thì chú luôn đảm bảo là nếu các em muốn học thì chú đều cho các em đi học đầy đủ.
Thì cái đấy là cái mà bọn em.
Cực kỳ là.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.